Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, ngành du lịch tiếp tục gặp khó khăn. Tính chung trong 8 tháng qua, khách quốc tế đến Việt Nam chỉ đạt gần 3,8 triệu lượt người, giảm gần 67% so với cùng kỳ năm trước.
Thông tin từ Tổng cục Thống kê chính thức công bố ngày 29 tháng 8 cho thấy lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 8 năm nay đạt 163.000 lượt, tăng gần 17% so với tháng trước, nhưng vẫn giảm tới gần 99% so với cùng kỳ năm 2019.
Nguyên nhân là do Việt Nam vẫn tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, chưa mở cửa du lịch quốc tế.